Xin kính chào quý vị và các bạn.
Và trong 60 phút tới đây, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị nhiều tin tức trong nước và quốc tế đáng chú ý.
Và trước tiên, mời quý vị đến với phần điểm tin tức trong 24 giờ qua.
Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai đã bắt giữ đối tượng Đinh Văn Đoàn sinh năm 1988.
Trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đinh Văn Đoàn khai nhận do muốn mở cơ sở chăm sóc sửa chữa xe ô tô.
Nhưng không có tiền nên Đoàn đã nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 6 giờ sáng ngày 27 tháng 12 năm 2021, đoàn từ phường Bình Minh, thành phố Lào Cai.
Điều khiển xe máy xuống khu vực trường mầm non thuộc xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng.
Phát hiện một người phụ nữ để ví trong cốp xe máy và quên chưa khóa cốp.
Đoàn đã mở cốp xe lấy đi chiếc ví, trong đó có 125 triệu đồng.
Nhiều thẻ cào của nhà mạng Viettel trị giá hơn 100 triệu đồng.
Hai điện thoại di động và nhiều giấy tờ khác rồi bỏ trốn xuống thành phố Yên Bái.
Đến ngày 9 tháng 9 năm 2022, Đoàn đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại thành phố Hà Nội, lực lượng cảnh sát 114 phối hợp với các công an các quận tại Hà Nội.
Đã bắt giữ hàng loạt quái xế có hành vi nẹt bô, lạng lách, đua xe.
Gây náo loạn đường phố trong đêm trung thu.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết, đêm Trung thu.
Trong quá trình tuần tra, các tổ công tác 141 đã phát hiện bắt giữ 13 phương tiện.
Ba đối tượng có hành vi chạy tốc độ cao, lạng lách, gây náo loạn, gây mất trật tự công cộng.
Trong đó đáng chú ý có 3 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Lực lượng công an đã thu giữ một bình khí cười, hai xe mô tô nghi là xe tăng vật.
Các vụ việc đều được bàn giao công an các phường sở tại để xác minh xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Cà Mau đang làm rõ vụ nổ trên tàu cá.
Khiến cho một ngư phủ tử vong trong lúc khai thác thủy sản trên biển.
Theo những người có mặt trên tàu cá CM 99059 TS cho biết.
Trong lúc phương tiện này với bốn ngư phủ đang hoạt động nghề cào trên biển thì nghe tiếng nổ.
Sau đó, người trên tàu phát hiện Trương Tuấn Em sinh năm 1985 ở huyện Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
nằm ở phía sau lái tàu bị thương nặng ở phần mặt, máu ra nhiều.
sau đó đánh bỏ tàu cá
Vong. Hiện thi thể của nạn nhân Trương Tuấn Em đã được khám nghiệm và bàn giao về gia đình mai táng.
Vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an vừa phát hiện bãi chôn lấp chất thải nguy hại.
Khoảng 15.000 tấn của công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên môi trường Trà Vinh tại tỉnh Trà Vinh.
Bãi chôn lấp chất thải chưa qua xử lý tại xã Tập Sơn, huyện Trà Cú.
Bãi chôn lấp bao gồm cả nhà máy có diện tích là 3,4 hectare.
Bên trên được ngụy trang bằng cát, trồng cỏ và thải trâu bò.
Nhưng phía dưới là lớp chất thải nguy hại.
Qua kiểm tra, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường phát hiện.
Lượng rác thải không được xử lý hoặc xử lý chưa triệt để.
Được chôn lấp với khối lượng ước khoảng 15 tấn.
Hiện các mẫu chất thải, tro xỉ đang được đưa đi phân tích kiểm nghiệm.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tp Hồ Chí Minh đã mật phục bắt quả tang phương tiện khai thác cát trái phép.
Tại khu vực cầu cao tốc Long Thành Dầu Giây thuộc phường Long Phước, thành phố Thủ Đức.
Lực lượng cảnh sát đường thủy tổ chức mật phục và phát hiện ghe gỗ không số tải trọng khoảng 15 tấn.
Đang gắn thiết bị công suất lớn để bơm hút cát trái phép từ dưới sông lên phương tiện.
Thời điểm bắt quả tang trên ghe có hai đối tượng gồm Phan Văn Bảo sinh năm 1987 quê Đồng Nai.
Và Nguyễn Văn Đậu sinh năm 1988, ngụ tp Thủ Đức.
Đồng thời thu giữ khoảng 16 mét khối cát, 10 mét ống.
Hiện cảnh sát đường thủy đã đưa phương tiện và người vi phạm về trụ sở để điều tra xử lý theo quy định.
Trước đó đơn vị đã từng lập kế hoạch kết hợp mật phục và tuần tra công khai.
Nhằm xử lý nghiêm tình trạng bơm hút cát trái phép và các phương tiện chở quá tải trọng.
Qua đó phát hiện và bắt giữ hàng chục phương tiện, thu giữ một lượng lớn cát lậu.
Thời gian vừa qua, Bệnh viện Gia Liễu Thành phố Hồ Chí Minh liên tục tiếp nhận các ca biến chứng do tiêm filler.
Hay còn gọi là chất làm đầy do các cơ sở thẩm mỹ, thậm chí là các tiệm làm tóc thực hiện.
Trường hợp biến chứng mới đây là cô gái 25 tuổi ngụ huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Đến khám trong tình trạng môi sưng nề bầm tím.
Chị cho biết trước đây có đến spa để tiêm filler xóa nhăn với giá 3 triệu 500 ngàn đồng.
Sau khi tiêm, môi người này có dấu hiệu căng cứng và phù nề nên phải nhập viện để điều trị.
Trường hợp thứ hai là một phụ nữ 30 tuổi ngụ tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Cũng nhập viện trong tình trạng môi sưng to.
Sờ vào có khối cứng lổn nhổn.
Theo bệnh nhân, chị đi tiêm môi tại một tiệm làm tóc.
Và ngay sau khi tiêm đã xảy ra biến chứng nên được người thân đưa đến bệnh viện.
Theo thống kê trung bình mỗi tháng, Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm tiếp nhận từ 10 đến 15 trường hợp tai biến.
Do tiêm chất làm đầy.
Nhiều trường hợp tai biến nặng phải phẫu thuật và để lại di chứng nặng nề.
Chỉ trong thời gian từ ngày 24 tháng 8 đến ngày 2 tháng 9.
Đối tượng Nguyễn Quốc Huy.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Ngụ tại quận Tân Bình, tp hcm.
Cùng với đồng bọn đã thực hiện liên tiếp nhiều vụ cướp giật tài sản.
Tại các quận trên địa bàn của thành phố.
Với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm của lực lượng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Đối tượng Nguyễn Quốc Huy vừa bị bắt giữ khi đang lẫn trốn tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước đó vào ngày 2 tháng 9.
Trên mạng xã hội xôn xao đoạn video clip từ camera an ninh ghi lại.
Người phụ nữ đang đi bộ sang đường.
Thì hai thanh niên điều khiển xe máy áp sát từ phía sau.
Giật chiếc điện thoại trên tay nạn nhân.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Phối hợp với công an quận Phú Nhuận vào cuộc điều tra truy bắt.
Qua công tác nắm tình hình.
Trinh sát phát hiện sau khi giật điện thoại của người phụ nữ trên.
Hai đối tượng tiếp tục thực hiện hành vi tương tự.
Trên đường Trương Quốc Dung, phường 10, quận Phú Nhuận.
Phát hiện video clip từ camera an ninh ghi lại.
Cảnh cướp giật lan truyền trên mạng xã hội.
Đối tượng Nguyễn Quốc Huy đã bỏ trốn khỏi thành phố Hồ Chí Minh.
Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Đã lần theo dấu vết và bắt giữ Huy.
Khi y đang lẫn trốn tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau đó đối tượng được di lý về tp hcm.
Để phục vụ công tác điều tra truy xét.
Là bị hại trong vụ cướp giật đầu tiên mà Huy và đồng bọn thực hiện.
Tại số một trăm.
Nguyễn Kim, phường 7, quận 10.
Người bị hại này vẫn chưa hết bàng hoàng.
Khi nhắc lại sự việc ngày hôm đó.
Đối tượng bị bắt thì em cũng rất là mừng.
Tại vì nhiều.
Giống như em cũng theo dõi trên Facebook á.
Thấy người ta cũng bị giật giống như là.
Em vậy đó thì cũng coi như.
Cũng đỡ cho những người nạn nhân sau này.
Tôi mong cho các cơ quan ban ngành.
Sẽ xử lý nghiêm.
Những cái trường hợp mà cướp giật tài sản.
Để bảo vệ bình yên cho xã hội.
Lực lượng công an.
Cảnh sát hình sự là coi như là.
Truy tìm rồi điều tra.
Bà con rất hoan nghênh và rất tin tưởng.
Vào cái lực lượng điều tra phá án.
Bên cạnh các biện pháp đấu tranh.
Phòng chống tội phạm của lực lượng công an.
Bản thân người dân cần nâng cao hơn nữa.
Ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Không để sơ hở khiến kẻ gian có cơ hội gây án.
Khi có thông tin liên quan đến vấn đề.
Về an ninh trật tự, người dân cần nhanh chóng.
Cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Để góp phần bảo vệ an toàn cho bản thân và cộng đồng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Ba cán bộ tại xã Thanh Thủy, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Đã thực hiện lập khống 11 bộ hồ sơ chứng từ.
Hợp thức hóa thủ tục rút số tiền gần 280 triệu đồng.
Từ ngân sách của nhà nước.
Để chi cho công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố.
Ngô Xuân Khải, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Thanh Thủy.
Nguyễn Đức Trường, cán bộ công chức địa chính.
Xây dựng và môi trường xã Thanh Thủy và Phan Tâm Anh.
Nguyên là kế toán ngân sách xã Thanh Thủy.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Năm 2019 trên địa bàn huyện Thanh Hà xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Ngô Xuân Khải đã chỉ đạo cho Nguyễn Đức Trường và Phan Tâm Anh.
Lập khống 11 bộ hồ sơ chứng từ.
Hợp thức hóa thủ tục để rút số tiền 279 triệu 600 nghìn đồng.
Từ ngân sách của nhà nước.
Để chi cho công tác phòng chống dịch.
Hành vi của tất cả các đối tượng đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Số tiền hơn 56 triệu đồng.
Cùng với khởi tố bị can.
Cơ quan công an đã tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc của các bị can.
Bắt tạm giam đối với bị can Ngô Xuân Khải, Nguyễn Đức Trường.
Áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Phan Tâm Anh.
Công an tỉnh Ninh Bình cho biết lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh này.
Vừa phát hiện bắt giữ xe ô tô tải.
Vận chuyển hơn 2.000 chai rượu ngoại.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua công tác tuần tra kiểm soát.
Vào trưa ngày 10 tháng 9.
Tại km 274 quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận thành phố Tam Điệp.
Tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Tam Điệp.
Đã tiến hành kiểm tra hành chính xe ô tô.
Do lái xe Cao Văn Công chú tại Nghệ An điều khiển.
Quá trình kiểm tra.
Tổ công tác phát hiện trên xe vận chuyển hơn 2 chai rượu.
Do nước ngoài sản xuất.
Toàn bộ số hàng trên đều không có tem nhập khẩu.
Không có hóa đơn.
Chứng từ chứng minh được nguồn gốc xuất xứ.
Trị giá số hàng khoảng 2 tỷ đồng.
Bước đầu lái xe Cao Văn Công khai nhận.
Vận chuyển thuê số hàng hóa trên.
Từ tỉnh Quảng Bình ra thành phố Hà Nội.
Với số tiền công là 5 triệu đồng.
Hiện tổ công tác đã bàn giao số hàng hóa trên.
Cho phòng cảnh sát kinh tế để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong những ngày gần đây thì người dân liên tục phản ánh.
Tình trạng các trạm.
Xăng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Luôn trong tình trạng quá tải.
Người dân phải xếp hàng dài để chờ đổ xăng.
Kể cả là buổi tối muộn.
Một số cây xăng treo biển nghỉ bán.
Với lý do là hết xăng và có sự điều chỉnh.
Thời gian đổ xăng.
Vậy thực tế tình hình ra sao, mời quý vị và các bạn.
Theo dõi tìm hiểu của phóng viên ANTV.
Tại cửa hàng xăng số 2.
Đường Vũ Ngọc Phan.
Đã treo biển tạm nghỉ bán hàng do hết xăng.
Ngoài ra, người dân còn nhận được thông báo.
Về sự thay đổi thời gian bán hàng.
Còn tại trạm xăng dầu số 60.
Đường Xuân Thủy.
Dù có tổng cộng 4 cây xăng cho xe máy.
Tương đương 16 vòi bơm.
Nhưng chỉ có hai vòi hoạt động.
Khiến trạm xăng bị quá tải.
Người dân phải xếp hàng dài để chờ đến lượt.

các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Chờ hàng tiếng đồng hồ cũng tới nơi. Cây nào cũng thế luôn. Mà nói nó bảo bơm thì bơm, bơm thôi. Tôi đã bị hôm cây ở trên đảo, trên chỗ đội nhân đấy, xiết vào nhau hôm ấy trên ấy rồi. Giải thích lý do.
Về việc tạm ngừng bán hàng, đại diện các cửa hàng xăng dầu cho biết giá nhập vào cao cộng thêm các chi phí định mức, chi phí vận chuyển, doanh nghiệp hiện đang khó khăn trong việc tìm nguồn hàng khi các đầu mối nhập liên tục báo lỗ, phải bán cầm chừng bởi bán càng nhiều càng lỗ.
Trong báo cáo mới nhất về công tác đảm bảo nguồn cung mặt hàng xăng dầu, Bộ Công Thương khẳng định, về cơ bản, nguồn cung trong nước từ nay đến hết năm được đảm bảo và yêu cầu các doanh nghiệp duy trì nguồn cung xăng dầu liên tục cho thị trường trong nước, phục vụ sản xuất, kinh doanh và tiêu dùng của người dân và doanh nghiệp.
Cơ quan quản lý nói không thiếu xăng, các doanh nghiệp kinh doanh không dám nhập xăng về để bán vì sợ lỗ. Và thực tế thì người dân đang khó khăn trong việc mua loại mặt hàng thiết yếu này.
cơ quan quản lý nói không thiếu xăng các doanh nghiệp kinh doanh không dám nhậm xăng về để bán